Thưa quý vị và các bạn, năm học mới 2015-2016 đã chính thức được bắt đầu.
Đây cũng là năm đầu tiên mô hình thực hiện mô hình không chấm điểm cho lớp 5 ở bậc tiểu học, năm nay bước vào lớp 6.
Trước ngưỡng cửa đầu tiên của những năm học cấp 2, có một điều đáng chú ý là nhiều học sinh đã có những lo lắng, hoang mang, bỡ ngỡ khi lần đầu tiên làm quen với việc chấm điểm.
Còn giáo viên cấp 2 thì phải điều chỉnh cách dạy, cách thi để phù hợp với tâm lý các em học sinh.
Đây là những học sinh thực hiện mô hình không chấm điểm đầu tiên bước vào lớp 6 và cũng là lứa học sinh suốt năm học lớp 5 tiểu học không phải đối mặt với các kỳ thi cùng với điểm số mà chỉ bằng những lời nhận xét.
Lên lớp 6, môi trường mới, làm quen chương trình học mới và đặc biệt có em lần đầu tiên làm quen với những kỳ thi và cho điểm.
Đã có không ít học sinh tỏ ra lo lắng trước những điểm số thấp mà mình gặp phải.
Lần đầu tiên con gặp phải điểm kém thì con cảm thấy rất là lo lắng và tâm lý thì rất là áp lực vì không biết là bố mẹ sẽ suy nghĩ thế nào và phản ứng thế nào.
Con cũng gặp một số điểm kém thì con cũng hơi buồn.
Nhưng mà con cố gắng để được điểm cao hơn nữa.
Không chỉ các em lớp 6 tỏ ra lo lắng làm quen với các kỳ thi chấm điểm.
Mà ngay cả chính những giáo viên dạy cấp 2 cũng đã và đang tìm cách để cho các em làm quen dần với các kỳ thi đánh giá.
Bài kiểm tra cũng phải triển khai từ mức độ dễ đến mức độ cao hơn để các em làm quen dần.
Tránh tình trạng bị điểm số quá thấp khiến tâm lý các em trở nên lo lắng và tạo áp lực học tập lớn.
So với trước kia thì khi.
Con không được chấm điểm với cấp 1 và cũng chưa quen được với những cái điểm số thấp.
Thì khi lên cấp 2 với các con và kể cả với phụ huynh, đó là một cú sốc.
Và có những con khi mà nhận được điểm ví dụ 7, đối với các con đó cũng là điều chưa từng xảy ra.
Và đôi khi giáo viên muốn có một cái tâm lý thoải mái cho các con lúc đầu năm thì lại cũng có nhiều cái phải điều chỉnh.
Ví dụ như có thể là cho các con ở cái mức độ vận dụng nhận biết ở cái mức thông hiểu nhất.
Dễ nhất. Trao đổi với Phó Giáo sư Văn Như Cương, ông cho rằng đến giờ này ông không đồng tình với chủ trương không chấm điểm của Bộ.
Và nếu Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn giữ nguyên chủ trương này thì cần xem lại và cho một lộ trình rõ ràng.
Cái lộ trình thế cấp 2 thì thế nào, thi lớp 10 thế nào, rồi đến cấp 3 thì thế nào, cấp 3 rồi đánh giá theo kiểu gì.
Và đến khi thi đại học thì còn chênh nhau 0,25 điểm cũng đã đủ sống còn rồi.
Thì tất cả chuyện đấy làm như thế nào?
Tôi chưa hình dung ra được cái lộ trình rằng cái chuyện không chấm điểm này sẽ kéo dài đến bao giờ hay là ngừng đến bao giờ và bắt đầu cho điểm từ bao giờ, tôi thấy không rõ ràng gì cả.
Và đây là cái khó khăn. Tôi đề nghị là phải xem xét lại mà giáo viên, phụ huynh phản ánh rất nhiều.
Học sinh sốc, phụ huynh cũng sốc, cô giáo thì lúng túng xoay sở làm sao cho học sinh làm quen với hình thức chấm điểm.
Điều này rõ ràng đã và đang gây nên những xáo trộn không nhỏ cho học sinh và cả giáo viên.
Đã đến lúc Bộ Giáo dục và Đào tạo cần có những lộ trình rõ ràng và những hướng dẫn cụ thể, tránh tình trạng học sinh lo lắng, áp lực với học tập.